hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cụ thể, theo đề xuất của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa quyết định dừng việc học trực tiếp từ ngày 8 tháng 11 của 17 huyện thị xã trên địa bàn. Riêng với huyện Ba Vì, học sinh được học trực tiếp theo nguyên tắc mỗi xã, thị trấn, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của huyện lựa chọn một trường phổ thông có mức độ dịch ở cấp độ 1 hoặc cấp độ 2 trong vòng 14 ngày, tính đến thời điểm ngày 8 tháng 11, không có các ca F0 trong cộng đồng, được phép cho học sinh học trực tiếp tại trường đối với các lớp 5, 6, 9, 10, 12 từ ngày 8 tháng 11, cấp mầm non nghỉ học.
Đối với 29 quận huyện thị xã còn lại, tiếp tục tổ chức dạy học trực tuyến đối với các cấp học, bậc học tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên, cấp mầm non nghỉ học.
Sau thời gian thực hiện, căn cứ tình hình thực tiễn, diễn biến của dịch tại các địa phương và đề nghị của Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp với Sở Y tế, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội sẽ có báo cáo và trình Ủy ban nhân dân thành phố lộ trình tiếp theo việc cho học sinh trở lại trường học theo tinh thần công văn số 3807 UBND KGVX ngày 31 tháng 10 năm 2021 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Quyết định điều chỉnh việc học trực tiếp của học sinh Hà Nội dựa trên cơ sở đề xuất của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội vào ngày 5 tháng 11.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, căn cứ chỉ đạo của thành phố trước đó, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã và các nhà trường trên địa bàn đã chuẩn bị các điều kiện để đón học sinh trở lại học tập.
Tuy nhiên, tại thời điểm hiện tại, tình hình dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố đang có diễn biến phức tạp.
Tại 20 trên 30 quận huyện thị xã, số ca F có xu hướng tăng lên, liên tục xảy ra các chuỗi lây nhiễm liên quan tới việc tập trung đông người, đã xuất hiện nhiều ổ dịch mới trong cộng đồng.
Học sinh các trường chưa được tiêm vaccine cho đến thời điểm này. Công việc cho học sinh trở lại học trực tiếp tiềm ẩn nhiều rủi ro, nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Sau khi trao đổi ý kiến và được sự thống nhất của Sở Y tế, nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn về sức khỏe cho giáo viên và học sinh, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội xin đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố điều chỉnh phương án cho học sinh đi học trở lại.
Trước đó, vào ngày 1 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép học sinh ở 18 huyện, thị xã ngoại thành trở lại trường học.
Các trường học của Hà Nội được ưu tiên đi học trực tiếp đầu tiên thuộc 18 huyện và thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1 và 2 trong 14 ngày tính đến thời điểm tám tháng mười một.
Không có ca f trong cộng đồng. Cụ thể, 18 huyện thị xã ở Hà Nội, học sinh được đi học trở lại ở một số cấp từ ngày 8 tháng 11.
Bao gồm Đan Phượng, Gia Lâm, Đông Anh, Chương Mỹ, Hoài Đức, Ba Vì, Mỹ Đức, Phúc Thọ, Mê Linh, Sóc Sơn, Thạch Thất, Quốc Oai, Thanh Trì, Thường Tín, Thanh Oai, Phú Xuyên, Ứng Hòa và Sơn Tây.
Trong 15 ngày đầu vận hành, phía công ty vận hành sẽ mở cửa miễn phí với hành khách. Sau đó sẽ bán vé với giá lượt từ 8.000 đồng cho đến 15.000 đồng một chặng, tùy độ dài chặng mà khách đi và các loại vé tháng.
Sau khi nhận vé tàu, hành khách qua cửa tự động bằng việc quẹt vé đã mua.
Trong ngày đầu tiên trải nghiệm, người dân được nhân viên hướng dẫn nhiệt tình, mọi người đều rất vui vẻ và hào hứng cho những chuyến tàu Cát Linh Hà Đông đầu tiên sau một thập kỷ xây dựng.
Khá đông người dân đã đến để trải nghiệm trên chuyến tàu đầu tiên như một hình thức vui chơi giải trí ngày cuối tuần.
Những chuyến tàu đầu tiên lăn bánh sáng ngày 6 tháng 11, tất cả đều được trang bị mã QR code khai báo y tế trên tàu.
Cảm nhận chung của hành khách đó là tàu đi rất nhanh, êm và an toàn.
Đặc biệt, hành khách đều rất hài lòng với công tác hướng dẫn từ lúc mua vé đến lúc lên tàu, nhân viên đều nhiệt tình và chú đáo.
Người dân hy vọng đường sắt trên cao sẽ giúp giao thông giảm ùn tắc rất nhiều trong tương lai.
Nhiều người đã nhanh chóng lưu lại khoảnh khắc trên chuyến tàu đầu tiên này.
Trở thành tuyến đô thị đầu tiên của Việt Nam và Hà Nội đưa vào khai thác.
Tuyến đường sắt kéo dài 13,5 km.
Đảm bảo tuân thủ đúng quy định và Hội đồng Kiểm tra Nhà nước đã chấp thuận kết quả nghiệm thu đủ điều kiện bàn giao dự án đưa vào khai thác.
Chính thức từ ngày 6 tháng 11, Bộ Giao thông Vận tải sẽ bàn giao lại dự án cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và công ty Metro Hà Nội để khai thác, vận hành, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân Hà Nội.
Thứ trưởng cam kết Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục yêu cầu Ban Quản lý Dự án Đường sắt tiếp tục đôn đốc, chỉ đạo Tổng thầu EPC phối hợp với công ty Metro Hà Nội khẩn trương hoàn thiện các công việc còn lại và thực hiện công tác bảo hành, bảo trì dự án theo quy định.
Ông Vũ Hồng Trường, Tổng Giám đốc Công ty Metro Hà Nội cho biết, sau khi nhận bàn giao, từ 9 giờ sáng ngày 6 tháng 11, công ty đã bắt đầu hướng dẫn người dân cách mua vé theo từng loại như vé lượt, vé phổ thông, vé tháng ưu tiên, vé tập thể, vé cho người được miễn phí.
Trong 15 ngày đầu vận hành sẽ mở cửa miễn phí với hành khách, sau đó sẽ bán vé, giá vé lượt từ 8.000 đến 15.000 đồng một chặng, tùy theo độ dài mà hành khách đi.
Vé tháng với khách bình thường là 200.000 đồng một người một tháng.
Nhóm ưu tiên là 100.000 đồng một tháng và miễn phí với các khách hàng đặc biệt, tương tự như khách đi xe buýt.
Vé tháng tính theo kỳ 30 ngày từ ngày nộp tiền. Toàn bộ khách đi tàu được mua bảo hiểm.
Cũng theo ông Trường, khi đưa vào khai thác thương mại, tàu sẽ hoạt động liên tục từ 5 giờ sáng đến 23 giờ đêm hàng ngày.
Khung giờ cao điểm, các đoàn tàu chạy giãn cách với tần suất 6 phút một chuyến, với sức chở tối đa 960 người trên một đoàn.
Còn trong giờ bình thường, tàu khai thác 10 phút một chuyến với lưu lượng tối đa đạt 1,2 triệu người một ngày.
Tốc độ tối đa 80 km trên giờ, tốc độ khai thác 35 km trên giờ.
Thời gian chạy tàu Cát Linh đến Hà Đông hoặc ngược lại là 23,63 phút.
Tại buổi bàn giao, ông Dương Đức Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội gửi lời cảm ơn tới Bộ Giao thông Vận tải.
Tổng thầu Trung Quốc, các cơ quan đơn vị liên quan đã nỗ lực thực hiện và hoàn thành dự án.
Theo ông Tuấn, để Hà Nội có tuyến đường sắt đô thị đầu tiên chúng ta đã đi qua chặng đường dài với nhiều khó khăn, thử thách.
Xong cũng có nhiều bài học để chuẩn bị các công trình tiếp theo.
Theo ông Dương Đức Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Việc đưa tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông vào vận hành sẽ góp phần giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Thay đổi thói quen người dân về việc sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.
Lãnh đạo Hà Nội đề nghị công ty Metro Hà Nội tiếp nhận hồ sơ, tài liệu, vận hành, khai thác, đảm bảo an toàn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức giao thông kết nối với các loại hình giao thông khác, đảm bảo việc vận hành hài hòa và đồng bộ.
Ông Dương Đức Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng cho biết.
Quy hoạch mạng lưới đường sắt đô thị Hà Nội đến năm 2030, thành phố sẽ có 10 tuyến với tổng chiều dài 417,8 km.
Đây là loại hình vận tải khối lượng lớn nên cần được quan tâm đầu tư, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Tuy nhiên, với tiến độ hiện nay, 8 đến 10 năm mới xây dựng được một tuyến đường sắt đô thị.
Do vậy, tới đây cần có một bước đột phá trong việc huy động vốn ODA để đầu tư và xây dựng.
Đến nay, công trình đã hoàn thành và chấp nhận nghiệm thu, chuẩn bị đủ nhân lực, năng lực quản lý, xây dựng kế hoạch tiếp nhận bàn giao để vận hành khai thác.
Còn ông Vũ Hồng Phương, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đường sắt Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Tháng 10 năm 2011, dự án chính thức được khởi công xây dựng và cơ bản hoàn thành công tác thi công xây dựng, lắp đặt thiết bị vào tháng 11 năm 2018.
Từ tháng 12 năm 2018, dự án thực hiện căn chỉnh đồng bộ, vận hành thử kỹ thuật và vận hành thử nghiệm.
Do diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, đến cuối tháng 12 năm 2020, dự án mới hoàn thành công tác chạy thử liên động toàn hệ thống.
Trong thời gian chạy thử 20 ngày, Tổng thống EPC đã thực hiện vận hành hơn 5.740 chuyến tàu chạy với tổng số hơn 70.000 km vận hành an toàn.
Dưới sự giám sát bởi các đơn vị tư vấn giám sát, tư vấn đánh giá an toàn, các cơ quan chức năng và Hội đồng Kiểm tra Nhà nước.
Cách đây hơn một tuần, tại cuộc làm việc với Bộ Giao thông Vận tải ngày 27 tháng 10.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành.
Cho thành phố Hà Nội trước ngày 10 tháng 11 năm 2021 để đưa vào khai thác sử dụng.
Đến nay, các bước chuẩn bị tiếp nhận bàn giao tuyến đường sắt đô thị dài hơn 13 km này cơ bản đã được hoàn thành.
Và sẵn sàng đưa vào hoạt động thương mại ngay.
Điểm đầu là ga Cát Linh, điểm cuối tại ga Yên Nghĩa, trên tuyến có 12 nhà ga trên cao.
Kể từ thời điểm bàn giao cho thành phố Hà Nội.
Trong giai đoạn đầu tiên, dự án có 13 đoàn tàu, nhưng trong 6 tháng đầu sẽ vận hành cơ bản 6 đoàn không ngừng nghỉ.
Thời gian giãn cách là 15 phút.
Trong 6 tháng tiếp theo, vận hành 9 đoàn tàu với thời gian giãn cách là 6 phút.
Hà Nội sẽ khai thác toàn bộ 13 đoàn tàu dựa trên căn cứ và lưu lượng hành khách, sức chở tối đa là 960 người trên một đoàn.
Dự án được thiết kế theo tiêu chuẩn đường sắt đôi, khổ 1.435 mm, tốc độ tối đa 80 km trên giờ, tốc độ khai thác là 35 km trên giờ.